Quan đến cái chế độ dinh dưỡng thì không biết là.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Lâm có thể giải thích rõ hơn về cái vấn đề này.
Về sự liên quan giữa chế độ dinh dưỡng và cái việc xuất phát điểm của cái bệnh trĩ không ạ?
Về chế độ dinh dưỡng thì chúng tôi cũng thấy những cái yếu tố có thể tác động làm gia tăng bệnh trĩ.
Ví dụ như khẩu phần ăn chúng ta thiếu rau xanh và quả chín.
Theo khuyến nghị hiện nay thì ví dụ người trưởng thành chúng ta cần ít nhất là.
400 g rau xanh và 200 đến 300 g quả chín một ngày.
Nhưng thực tế thì theo các cái nghiên cứu tổng điều tra dinh dưỡng toàn quốc của Viện Dinh dưỡng đấy.
Nước ta thì rất nhiều rau xanh nhưng hiện nay tiêu thụ đầu người mới.
Xung quanh 200 gram rau xanh đầu người.
Như vậy là chúng ta thiếu rất là nhiều rau xanh trong khẩu phần ăn, đặc biệt.
Bây giờ là cuộc sống là bận rộn, rồi là ăn thức ăn ngoài nhiều, ăn nhanh nhiều.
Ví dụ buổi trưa thường là chúng ta cũng lại gọi cơm ăn.
Thì tôi quan sát những cái bữa mà cơm hoặc là mì chúng ta gọi ngoài.
Thì thường là rất là ít rau xanh rồi.

Một cái thói quen nữa mà chúng tôi thấy tác động đến bệnh trĩ đấy là uống không đủ nước.
Và người trưởng thành ví dụ bình thường là chúng ta khuyến nghị uống xung quanh khoảng lít rưỡi đến 2 lít nước một ngày.
Thậm chí như mùa hè mà ra nhiều mồ hôi thì chúng ta phải là 2,5 lít nước một ngày.
Nhưng mà tôi cũng thấy rằng là cái việc uống nước đấy nó cũng chưa được đầy đủ.
Rồi lối sống chúng ta thấy là tĩnh tại, ít vận động.
Chính là cái thói quen ít vận động rồi ít thời gian tập luyện.
Thể dục thể thao nó cũng làm cho cái nhu động ruột của chúng ta nó cũng bị hạn chế đi và nó cũng gây ra bệnh trĩ.
Và trong dinh dưỡng thì chúng tôi cũng quan sát một số thiếu vi chất dinh dưỡng, ví dụ như thiếu vitamin D.
Thì chính yếu tố này nó cũng làm cho cái cơ bắp của cơ thể nói chung cũng như là cơ của hệ thống tiêu hóa.
Nó bị giãn ra, nó không có co bóp được nhiều.
Thì yếu tố này nó cũng làm cho táo bón và gây ra bệnh trĩ.
Thì cũng góp phần.
Thì nhất là từ trẻ em cho.
thì cũng có phần
thì cũng có phần
Người lớn rồi người già thì tôi thấy rằng cái tỷ lệ thiếu vitamin D ở Việt Nam hiện nay thì nó cũng xung quanh khoảng.
50%. Đúng là mỗi nguyên nhân thì nó sẽ tác động thêm một chút.